Thưa quý vị, trong phiên làm việc ngày hôm nay tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Một vấn đề nóng được các đại biểu nêu ra tại nghị trường chính là về tình trạng một bộ phận cán bộ có tâm lý sợ sai.
Né tránh, đùn đẩy trách nhiệm khi thực thi công vụ.
Không chỉ diễn ra ở một số lĩnh vực, hiện tượng cán bộ sợ sai, sợ trách nhiệm, né tránh và đùn đẩy đã xuất hiện.
Và đang có dấu hiệu lan rộng từ cấp trung ương tới cấp địa phương, từ khu vực công đến khu vực tư.
Đó là nhận định được nhiều đại biểu nêu ra.
Cùng với đó, nhiều ý kiến cũng đề nghị chính phủ cần có những giải pháp để xốc lại tinh thần làm việc.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết, hiện tượng này đang làm chậm trễ và trì trệ hoạt động công vụ.
Bào mòn và làm suy giảm niềm tin của người dân, doanh nghiệp và cơ quan nhà nước.
Cản trở động lực và nguồn lực phát triển, ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Lý giải nguyên nhân cho thực tế này, Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho rằng nhận thức và ý thức trách nhiệm.
Cũng như năng lực chuyên môn của một bộ phận cán bộ công chức còn hạn chế.
Cùng với đó, vai trò trách nhiệm và sự nêu gương của người đứng đầu một số cơ quan đơn vị địa phương chưa được phát huy nghiêm túc.
Kỷ cương kỷ luật hiện nay thì đang được siết lại, đang được siết chặt lại.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực thì đang được đẩy mạnh.
Và hệ thống chính trị và hàng loạt cán bộ công chức bị kỷ luật, bị khởi tố, bị truy tố do sai phạm nghiêm trọng.
Thì cũng đã dẫn đến cái tâm lý một bộ phận cán bộ công chức của chúng ta sợ sai và sợ trách nhiệm.
Nhấn mạnh về thực tế nhiều địa phương đang thực hiện rất tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ khẳng định hiện tượng cán bộ không dám làm, sợ sai là vi phạm.
Sai phạm quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Là biểu hiện của suy thoái.
Về tư tưởng chính trị cần nghiêm khắc phê phán, triệt tiêu.
Về giải pháp, Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho biết phải thay đổi, nâng cao nhận thức và trách nhiệm cho cán bộ công chức.
Chú trọng giáo dục chính trị tư tưởng và đạo đức công vụ, xóa bỏ và chấn chỉnh tư tưởng không làm thì không sai.
Thể chế hóa chủ trương bảo vệ, khuyến khích cán bộ đổi mới sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Vì lợi ích chung, xác định rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong thực thi công vụ.
Hơn lúc nào hết đề nghị huy động cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc một cách đồng bộ.
Để thực hiện các giải pháp với ý thức và trách nhiệm cao nhất, quyết tâm công phá tâm lý sợ sai, sợ trách nhiệm và không dám làm trong thực thi công vụ.
Trong đó phát huy cao độ vai trò giám sát của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Và nhân đây, chúng tôi cũng đề nghị các cơ quan kiểm tra, điều tra, truy tố, xét xử tiếp tục nghiên cứu.
Phân loại vụ việc vi phạm, sai phạm có tính chất mức.
Độ, động cơ, nếu không có vụ lợi cá nhân, không tham ô tham nhũng thì khoan dung, khoan hồng, nhân văn hơn nữa.
Nhằm tạo cơ chế khuyến khích bảo vệ cán bộ năng động sáng tạo, dám nghĩ dám làm, vì trách nhiệm, vì chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Cũng về trách nhiệm làm việc của đội ngũ thực thi công vụ, một số ý kiến cũng đề nghị sớm điều chỉnh các chính sách tiền lương.
Đảm bảo thu nhập cho đội ngũ cán bộ, từ đó sẽ góp phần giảm tâm lý né tránh, đùn đẩy, nâng cao trách nhiệm thực thi công vụ.
Cần tiếp tục có sự đầu tư thích đáng từ sớm từ xa để xây dựng lực lượng vũ trang ngày càng vững mạnh.
Thì ngoài cái sự quan tâm đầu tư cho trang bị, tôi đề nghị Đảng, Nhà nước, Quốc hội cần tiếp tục chú trọng hỗ trợ về thu nhập.
Nâng cao đời sống vật chất, nhất là chế độ tiền lương và thu nhập để cán bộ chiến sĩ yên tâm phục vụ.
Cũng trong phiên thảo luận hôm nay, Quốc hội đã thảo luận về nhiều vấn đề nóng khác của đời sống kinh tế xã hội.
Như tình trạng chậm giải ngân nguồn vốn đầu tư công, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước trong việc gỡ khó cho doanh nghiệp và người lao động.
Chiều nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh trật tự Đại hội Thể thao học sinh Đông Nam Á lần thứ 13.
Và các hội nghị sự kiện từ nay đến cuối năm 2023, tổ chức phiên họp triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự chủ trì phiên họp.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh các hội nghị sự kiện từ nay đến cuối năm 2024.
Đặc biệt là Đại hội Thể thao học sinh Đông Nam Á lần thứ 13 là sự kiện lớn, được quan tâm, có ý nghĩa chính trị quan trọng.
Do đó, phải đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các thành viên tiểu ban an ninh trật tự cần phát huy kinh nghiệm, huy động phương tiện, đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn các sự kiện.
Kiểm soát chặt chẽ an ninh mạng, phối hợp hướng dẫn thủ tục quy trình xuất nhập cảnh được thuận lợi.
Triển khai các phương án kiểm tra, kiểm soát các khu vực, các sự kiện, hướng dẫn đảm bảo tốt công tác phòng chống cháy nổ tại các sự kiện.
Phân luồng đảm bảo an toàn giao thông.
Đồng thời, đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì phối hợp với các địa phương tổ chức xây dựng các tin, bài, phóng sự.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự để lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an.
Còn vào sáng nay tại Hà Nội, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã tổ chức phiên họp đánh giá kết quả tháng 5 và triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ chủ trì phiên họp.
Cùng dự có các đồng chí là đại diện lãnh đạo các bộ ngành, các đồng chí thành viên trong tổ công tác.
Qua triển khai các nhiệm vụ trọng tâm trong tháng 5, tháng 6, tới nay đã hoàn thành 4 nhiệm vụ, đang thực hiện 16 nhiệm vụ theo lộ trình trong tháng 6, tháng 7, chưa hoàn thành 11 nhiệm vụ.
Biểu dương kết quả các bộ ngành địa phương đạt được có sự chuyển biến tích cực, cùng dẫn chứng một số tiện ích mà người dân doanh nghiệp đã được thụ hưởng.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc đề nghị các nhiệm vụ còn chậm, muộn và nhiệm vụ trong tháng 6 cần gấp rút hoàn thành.
Liên quan đến những tồn tại hạn chế và nguy cơ làm chậm lộ trình triển khai đề án 06 đối với 4 nhóm vấn đề: pháp lý, dịch vụ công, hạ tầng công nghệ và nguồn lực.
Thứ trưởng yêu cầu các bộ ngành khẩn trương tập trung tháo gỡ, đồng thời đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị các thành viên tổ công tác nhanh chóng triển khai phần mềm theo dõi giám sát.
Cần kiểm điểm thường xuyên, báo cáo kết quả hàng tuần về cơ quan thường trực để tập hợp đề xuất nhằm phục vụ triển khai có hiệu quả đề án 06.
Cũng trong sáng nay, làm việc và chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm với Cục Y tế, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị đơn vị tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xây dựng, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật, bổ sung hoàn thiện hành lang pháp lý cho công tác y tế công an nhân dân.
Và thực hiện tốt hơn nữa chức năng tham mưu quản lý nhà nước trên lĩnh vực công tác y tế công an.
5 tháng đầu năm 2023, Cục Y tế đã tập trung tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc đối với hoạt động khám chữa bệnh của các cơ sở y tế công an nhân dân.
Cơ chế chính sách đối với các bệnh viện hạng 1, đẩy nhanh tiến độ giải ngân các nguồn kinh phí được giao, đặc biệt là nguồn vốn đầu tư công.
Tập trung công tác quản lý nhà nước đối với các cơ sở y tế công an, công tác hướng dẫn, chỉ đạo, kiểm tra cũng đã được tăng cường.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh việc tiếp tục tham mưu tổ chức thực hiện hiệu quả quyết định số 5562 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Ban hành đề án tổng thể phát triển mạng lưới y tế công an nhân dân đến năm 2030, xây dựng chiến lược phát triển nguồn nhân lực.
Nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao và các chính sách đặc thù để thu hút và giữ chân các bác sĩ giỏi.
Đồng thời, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án đầu tư mua sắm trang thiết bị y tế, đầu tư xây dựng và giải ngân các nguồn kinh phí được cấp trong năm hai nghìn.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, thực hiện nghiêm quy chế làm việc, phát huy tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Trách nhiệm nêu gương của lãnh đạo, chỉ huy trong thực hiện các nhiệm vụ.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đã trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng đối với đồng chí Thiếu tướng Vũ Hải Nam, Phó Cục trưởng Cục Y tế.
Với hai hệ thống cấp tài khoản định danh điện tử mức 2 được triển khai lắp đặt tại sân bay Nội Bài.
Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội dự kiến cấp cho khoảng từ 2.000 đến 3.000 cán bộ nhà ga và khách đi máy bay.
Hoạt động này nhằm đẩy nhanh tiến độ phủ kín cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng như công dân cả nước.
Theo đó, bắt đầu từ ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an phối hợp với Công an thành phố Hà Nội và Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đã triển khai hệ thống tại hai địa điểm ngay tại nhà ga nội địa T1 sân bay Nội Bài.
Các đơn vị đã bố trí khoảng 30 cán bộ chiến sĩ với thời gian làm việc từ 8 đến 17 giờ hàng ngày để hướng dẫn cấp, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh trên nền tảng ứng dụng VNeID cho cán bộ nhà ga và người dân đi máy bay.
Ngoài sân bay, Công an thành phố Hà Nội sẽ tổ chức cấp tài khoản định danh mức 2 tại các bệnh viện, trường học, cơ quan, khu công nghiệp.
Việc mở điểm cấp tài khoản ngay tại sân bay sẽ tạo thuận lợi tốt nhất cho công dân thay vì phải đến các trụ sở cơ quan công an để kích hoạt, qua đó hạn chế, giảm thời gian đi lại.
Việc sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 cho phép người dân được sử dụng tất cả tiện ích đã được tích hợp các loại giấy tờ, đồng thời thực hiện các giao dịch tài chính.
Đặc biệt tới đây, hành khách có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 làm thủ tục đi máy bay tại 22 sân bay trên toàn quốc.
Chiều nay, Công an tỉnh Lâm Đồng tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
bảy mươi năm năm ngày chủ tịch hồ chí minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc mười một tháng sáu năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tháng 6 năm 2023, sơ kết 2 năm thực hiện kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, lực lượng công an Lâm Đồng đã từng bước trưởng thành lớn mạnh, khẳng định được vai trò nòng cốt trong công tác đấu tranh trấn áp tội phạm.
Giữ vững an ninh chính trị, bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Lực lượng công an Lâm Đồng đã đấu tranh làm thất bại âm mưu của các thế lực thù địch, đấu tranh bóc gỡ, cô lập và làm tan rã tổ chức phản động.
Ro.
Các hội nhóm lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo để hoạt động chống phá nhằm mục đích thực hiện thủ đoạn chính trị.
Bên cạnh đó, Công an Lâm Đồng đã phát động nhiều phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phù hợp với tình hình thực tiễn của từng địa phương, đơn vị trong từng giai đoạn cụ thể.
Kết quả đã góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Dịp này, Giám đốc Công an tỉnh đã tuyên dương 75 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Nam Đàn là một huyện nằm ở phía đông tỉnh Nghệ An, là quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với nhiều di tích và danh thắng nổi tiếng, thu hút đông đảo du khách gần xa.
Do vậy, Công an tỉnh Nghệ An đã lựa chọn Nam Đàn là một trong bốn đơn vị cấp huyện xây dựng điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an trên quê hương Bác trong năm 2023.
Nhưng cũng đầy thuận lợi bởi chủ trương đã nhận được sự đồng thuận to lớn của cả hệ thống chính trị và người dân.
Là người dân trên quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, tự hào bao nhiêu.
Ông Phan Văn Nghiêm lại càng thấy trách nhiệm bấy nhiêu trong việc xây dựng quê hương ngày càng phát triển.
Không nề hà vất vả, ông đã cùng lực lượng công an xã đi tuyên truyền vận động nhân dân.
Chung tay lắp đặt hệ thống loa phát thanh và camera an ninh, góp phần đảm bảo an ninh trật tự từng ngõ xóm.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn nói chung là nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân, không riêng một ai.
Mọi người dân đều tự giác và trách nhiệm về công tác bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Người dân đã nhận thức rất là đầy đủ.
Từ đó là công tác xã hội hóa để đầu tư kinh phí.
Lắp đặt hệ thống loa truyền thanh để truyền tải những thông tin kịp thời đến với người dân.
Sự ủng hộ, giúp sức của nhân dân chính là chìa khóa quan trọng để xã Kim Liên.
Một trong bốn đơn vị được công an huyện Nam Đàn lựa chọn là xã điểm.
Đẩy mạnh xây dựng các mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong quá trình thực hiện thì chính quyền cũng đã chỉ đạo lực lượng công an xã.
Phối kết hợp với các tổ chức đoàn thể trong hệ thống chính trị.
Cũng như là người dân để rồi là vận động nhân dân là có trách nhiệm trong cái việc là phát hiện.
Cũng như là tham gia tố giác tội phạm.
Và trên địa bàn thì cơ bản là tình hình an ninh chính trị.
Cũng như trật tự an toàn xã hội trên địa bàn xã Kim Liên thì thường xuyên được đảm bảo.
Lực lượng công an xã đã thường xuyên quán triệt để học tập và thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ không ngừng.
Trau dồi về phẩm chất đạo đức chính trị, lề lối tác phong làm việc.
Quá trình tiếp xúc giải quyết thủ tục hành chính với nhân dân.
Phải gần dân, bám dân và phải dựa vào nhân dân để cùng làm, cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân.
Nhằm xây dựng người chiến sĩ công an nhân dân trên quê hương Bác bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Xây dựng huyện điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Không chỉ đơn giản là huy động sức dân.
Vào các mô hình, mà quan trọng hơn, mô hình đó phải có tính bền vững, có tính lan tỏa và được nhân rộng.
Do vậy, công an huyện Nam Đàn đã chủ động tham mưu cho huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện ban hành các kế hoạch lộ trình cụ thể để triển khai thực hiện.
Công an huyện cũng đã tham mưu để một cái hội nghị và quán triệt đến cán bộ chủ chốt từ cấp huyện cho đến cơ sở.
Qua đó để nâng cao cái nhận thức, vai trò trách nhiệm, đồng thời cũng để làm rõ cái lộ trình.
Cái nhiệm vụ.
Và giải đáp những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Công an huyện cũng đã thành lập các tổ công tác xuống trực tiếp làm việc với các đơn vị được lựa chọn trên.
Và hướng dẫn thực hiện theo các tiêu chí của Bộ Công an đã ban hành.
Và giải đáp những khó khăn vướng mắc để tháo gỡ cho các đơn vị trong thực hiện trong năm nay.
Với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Nhờ đó mà tình hình an ninh trật tự trên địa bàn luôn được giữ vững, ổn định.
Tội phạm giảm sâu, không có tụ điểm phức tạp về hình sự, kinh tế, ma túy.
Đây sẽ là cơ sở để huyện Nam Đàn phấn đấu đạt điển hình.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vào năm 2025.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị số 18 CTTG.
Ngày 30 tháng 5 năm 2023 về đẩy mạnh kết nối, chia sẻ dữ liệu phục vụ phát triển thương mại điện tử.
Chống thất thu thuế, bảo đảm an ninh tiền tệ.
Theo đó, để tăng cường hiệu lực hiệu quả và tiếp tục đẩy mạnh chuyển đổi số.
Trong công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động thương mại điện tử.
Hoạt động kinh doanh trên nền tảng số, kinh doanh xuyên biên giới.
Kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành phục vụ phát triển thương mại điện tử.
Chống thất thu thuế, bảo đảm an ninh tiền tệ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành liên quan thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó yêu cầu Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ ngành trong việc hoàn thiện.
Việc sửa đổi chính sách pháp luật chuyên ngành thuộc chức năng, nhiệm vụ.
Bảo đảm mục tiêu chung phát triển thương mại điện tử, chống thất thu thuế.
Bảo đảm an ninh mạng, an ninh tiền tệ.
Trong đó nghiên cứu sử dụng định danh xác thực điện tử trong các giao dịch thương mại điện tử.
Phối hợp với Bộ Tài chính xây dựng kế hoạch chi tiết về việc kết nối.
Chia sẻ dữ liệu đối với các cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để thực hiện chuyển đổi.
Sử dụng mã định danh cá nhân là mã số thuế theo quy định tại Luật Quản lý thuế số 38/2019 QH14.
Tổ chức cá nhân trong nước có hợp tác với tổ chức cá nhân nước ngoài.
Kinh doanh dịch vụ viễn thông, quảng cáo trên không gian mạng, dịch vụ thanh toán.
Trung gian thanh toán, ví điện tử, chuyển tiền, các sản phẩm, dịch vụ phần mềm.
Các sản phẩm dịch vụ nội dung thông tin số và các sản phẩm.
Dịch vụ thông qua các nền tảng số trong nước và xuyên biên giới tại Việt Nam.
Các cá nhân có thu nhập từ quảng cáo do cung cấp sản phẩm, dịch vụ nội dung thông tin số.
Trên các nền tảng chia sẻ video xuyên biên giới trên không gian mạng.
Thông tin cá nhân có hoạt động kinh doanh, mua bán hàng hóa.
Cung cấp dịch vụ trên các website thương mại điện tử, mạng xã hội.
Thời hạn hoàn thành chậm nhất trong quý 3 năm 2024.
Chủ trì phối hợp với các bộ ngành đẩy nhanh tiến độ kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin của các bộ ngành địa phương.
Để thực hiện định danh và xác thực điện tử, đồng bộ dữ liệu dân cư với dữ liệu hộ tịch.
Thuế, ngân hàng, viễn thông, phục vụ định danh, xác thực cá nhân, tổ chức.
Phòng ngừa các hành vi gian lận, trốn thuế trong hoạt động thương mại điện tử.
Tích hợp sử dụng tài khoản định danh điện tử để kê khai, đăng ký nộp thuế.
Trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID và các nền tảng khác do cơ quan thuế hướng dẫn.
Nghiên cứu phát triển hoặc tích hợp ứng dụng cổng thanh toán, ví điện tử.
Các tiện ích khác trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID.
Để tạo thuận lợi cho người dân khi tham gia các hoạt động thương mại điện tử.
Phối hợp với Bộ Công Thương ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip, định danh.
Và xác thực điện tử để xác thực chủ thể tham gia giao kết hợp đồng điện tử.
Trên trục phát triển hợp đồng điện tử Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông ứng dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Định danh và xác thực điện tử để xác thực chủ thể, đăng ký cấp chứng thư.
Số thuê bao viễn thông, di động.
Hướng dẫn, thúc đẩy doanh nghiệp cung cấp dịch vụ thương mại điện tử.
Để nghiên cứu sử dụng định danh và xác thực điện tử trong các giao dịch thương mại điện tử.
Thời hạn hoàn thành chậm nhất trong năm hai nghìn hai mươi.
Chủ trì phân tích, tổng hợp dữ liệu dân cư, định danh, xác thực điện tử.
Và dữ liệu làm giàu trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để phát hiện sớm các hành vi trốn thuế, phục vụ truy thu và quản lý về thuế.
Thời hạn hoàn thành chậm nhất trong năm hai nghìn hai mươi.
Chủ trì nghiên cứu cơ chế cung cấp, khai thác dữ liệu mở.
Cho các doanh nghiệp tổ chức khảo sát, phát triển thị trường thương mại điện tử.
Thời hạn hoàn thành chậm nhất trong năm hai nghìn hai mươi.
Chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan hướng dẫn.
Thúc đẩy các tiện ích thanh toán trực tuyến, chữ ký số.
Trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNEID.
Để tạo thuận lợi cho người dân khi tham gia hoạt động thương mại điện tử.
thời hạn hoàn thành chậm nhất trong năm hai nghìn hai mươi
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Sau 3 ngày xét xử, vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án.
Đối với bị cáo Chu Tiến Dũng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Cùng 9 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Theo đó tuyên phạt bị cáo Chu Tiến Dũng 5 năm tù giam.
Các bị cáo khác gồm Đỗ Văn Ngà, cựu kế toán trưởng, 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoành Hoa, cựu chủ tịch hội đồng thành viên 4 năm tù giam.
Nguyễn Hoàng Anh, cựu tránh văn phòng, 3 năm 6 tháng tù giam.
Các bị cáo khác cũng bị tuyên phạt với các mức án từ án treo cho đến 3 năm tù giam.
Trước đó, theo cáo trạng, bị cáo Chu Tiến Dũng và đồng phạm đã có những sai phạm.
Khi không thực hiện đúng quy định của pháp luật về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát 22 tỷ đồng tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn từ năm hai nghìn mười.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lấy lời khai của hơn 30 người.
Có liên quan đến việc làm các giấy tờ giả để xác minh làm rõ hành vi trục lợi bảo hiểm.
Trước đó ngày 29 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tp Biên Hòa tiến hành kiểm tra, phát hiện và bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Lê Thị Huệ và Hoàng Trọng Đại cùng chú phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Khi các đối tượng đang thực hiện việc tàng trữ các giấy chứng nhận nghỉ việc.
Hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy khám sức khỏe đã được làm khống nội dung, chuẩn bị giao cho những người đặt mua.
Đồng thời tạm giữ hàng trăm giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Do nhiều phòng khám khác nhau lập khống nội dung.
Qua đấu tranh bước đầu, Huệ thừa nhận từ năm 2020 đến nay.
Đã giao dịch hàng chục nghìn giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy khám sức khỏe giả, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Và hoạt động làm cò giấy chứng nhận từ thời gian năm 2020.
Công nhân gửi giấy bảo hiểm xã hội cho tôi.
Tôi chụp gửi lại cho nhân viên phòng khám.
Sau đó phòng khám làm khống giấy nghỉ việc gửi lại cho tôi.
Mỗi tháng tôi nhận khoảng hơn 1.000 giấy chứng nhận.
Phòng khám bán lại cho tôi khoảng 20 đến 30 ngàn một phiếu.
Tôi bán lại cho công nhân chênh lệch mỗi phiếu là 10.000.
Mỗi tháng thu lợi khoảng 15 đến 20 triệu đồng.
Xác lập chuyên án mở rộng điều tra.
Ngày 30 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa.
Đồng loạt tiến hành khám xét các phòng khám, nhà ở của một số đối tượng.
Tại các phường Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Hòa.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hàng trăm nghìn giấy chứng nhận.
Bệnh nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội, giấy khám sức khỏe đã ghi khống kết quả.
Chưa có thông tin người khám và nhiều máy móc tài liệu liên quan.
Đến hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám.
Qua cái điều tra xác minh.
Ban đầu thì các đối tượng khai nhận là cũng thực hiện cái việc mua bán này là từ năm 2000.
Tuy nhiên là cái số lượng của những cái năm trước thì nó chỉ là hoạt động nhỏ lẻ thôi.
Tới cái thời gian gần đây, cuối năm 2022 và.
Các đối tượng hoạt động mang tính chất là nhiều hơn và thường xuyên hơn.
Và cái số lượng cái giấy mà các đối tượng mua bán cũng là nhiều hơn.
Qua điều tra bước đầu xác định.
Ngoài việc khám chữa bệnh cho bệnh nhân hàng ngày, các phòng khám còn mua bán.
Làm khống các loại giấy tờ như giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy khám sức khỏe để bán cho người lao động.
Chủ yếu là công nhân trong các công ty, người thi sát hạch lái xe.
Các phòng khám ngoài việc mua bán các giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Thì còn lập hồ sơ khống để được quyết toán tiền bảo hiểm y tế.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiến hành điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, cảm kích trước sự tận tình.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trước đó, sau khi tiếp nhận tin báo của người dân về việc bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe ô tô.
Tổ công tác công an phường Trà Bá phối hợp với công an phường Tây Sơn.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã nhanh chóng truy đuổi.
Khống chế đối tượng và thu hồi tài sản cho người dân.
Cảm kích trước tinh thần truy bắt tội phạm đến cùng, trong thư anh Tuấn bày tỏ.
Qua thư này, tôi xin chân thành cảm ơn đến lực lượng công an phường Trà Bá.
Công an phường Tây Sơn đã giúp tôi bắt được đối tượng trộm cắp tài sản.
Được biết, quá trình truy đuổi, đối tượng không chịu chấp hành hiệu lệnh của lực lượng công an.
Mà lái xe bỏ chạy, bị lật xe do gặp chướng ngại vật.
Đối tượng đã nhanh chóng tìm cách tẩu thoát.
Nhưng tổ công tác công an phường Trà Bá đã nhanh chóng cùng với người dân.
Khống chế đối tượng, phối hợp với công an phường Tây Sơn.
Áp giải đối tượng về trụ sở làm việc.